Hôm qua, Bộ Y tế ban hành hướng dẫn chăm sóc tại nhà đối với trẻ em mắc COVID-19.
Tại hướng dẫn này, Bộ Y tế đưa ra các tiêu chí lâm sàng đối với trẻ là F0 điều trị tại nhà.
Những thuốc vật dụng mà gia đình cần chuẩn bị.
Các thuốc điều trị triệu chứng khi cần thiết.
Khi ho có thể dùng các thuốc giảm ho, ưu tiên các thuốc từ thảo mộc.
Khi bị ngạt mũi, sổ mũi, có thể xịt rửa mũi, nhỏ mũi bằng dung dịch natri clorua.
Khi bị tiêu chảy, có thể sử dụng men vi sinh, men tiêu hóa.
Bộ Y tế lưu ý không tự dùng thuốc kháng virus, kháng sinh, kháng viêm.
Khi chưa có chỉ định của nhân viên y tế.
Không xông cho trẻ em.
Các gia đình có trẻ em mắc covid mười chín chăm sóc tại nhà cần có điện thoại.
Số điện thoại của các cơ sở y tế để liên lạc xử trí khi có tình trạng cấp cứu.
Cũng trong ngày hôm qua, Bộ Y tế đã có công điện gửi Ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Tăng cường chỉ đạo quyết liệt nhằm khắc phục tình trạng khan hiếm.
Trang thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19 trên thị trường.
Bảo đảm chất lượng sản phẩm với giá thành hợp lý.
Các địa phương cần tăng cường công tác thanh tra kiểm tra việc niêm yết giá bán.
Và bán đúng giá niêm yết, kiểm tra và ngăn chặn các hành vi lợi dụng tình hình.
Khan hiếm trang thiết bị y tế trên thị trường để đầu cơ găm hàng.
Mua gom hàng hóa hoặc lợi dụng dịch bệnh để tăng giá bán các trang thiết bị y tế.
Phòng chống dịch covid mười chín bất hợp lý, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, đồng thời chỉ đạo Sở Y tế giao nhiệm vụ.
Các bệnh viện, trạm y tế, nhà thuốc, đại lý bán lẻ thực hiện niêm yết giá bộ xét nghiệm SARS-CoV-2 và bảo đảm chất lượng.
Cung ứng sản phẩm này đến người dân, tổ chức thanh tra kiểm tra để phát hiện sớm.
Các tổ chức cá nhân vi phạm và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trên địa bàn.
Tin an ninh trật tự, thực hiện 28 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Bốn đối tượng cùng trú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị công an thành phố Biên Hòa bắt khẩn cấp.
Là những đối tượng không có nghề nghiệp, để có tiền tiêu xài, từ cuối tháng 10 năm 2021.
Đến cuối tháng 2 năm 2022, bốn đối tượng đã sử dụng xe máy đi theo nhóm từ 2 đến 4 người.
Để gây án. Khi phát hiện có người đi đường, chủ yếu là phụ nữ có đeo trang sức, túi sách.
Hoặc sử dụng điện thoại. Đối tượng đi trước sẽ áp sát để đối tượng ngồi sau.
Chớp thời cơ giật tài sản. Tài sản cướp giật được chúng bán rồi chia nhau tiêu xài.
Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với công an tỉnh Quảng Bình vừa tiếp nhận đối tượng.
Truy nã đặc biệt nguy hiểm sau 19 năm lẩn trốn sang Lào.
Đối tượng là Lò Văn Thoan, sinh năm 1979, trú tại xã Nong Luống, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lò Văn Thoan là đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm của phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Ngay sau khi bị lực lượng chức năng phát hiện hành vi phạm tội, Lò Văn Thoan đã lần theo đường mòn.
Khu vực biên giới lẩn trốn sang Lào, lấy vợ sinh con và thường xuyên thay đổi chỗ ở.
Thưa quý vị, lợi dụng danh nghĩa nhà chùa và cô nhi viện, Phạm Văn Cung, nguyên trụ trì chùa Phước Quang.
Đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên tới hàng chục tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa ban hành cáo trạng truy tố hai bị can Phạm Văn Cung và Nguyễn Tuấn Sĩ.
Cùng với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo lịch dự kiến thì hôm nay ngày 4 tháng 3 sẽ xét xử các bị can.
Lợi dụng danh nghĩa nhà chùa và trung tâm cô nhi viện Phật giáo Suối Nguồn Tình Thương.
Cung đã tìm cách liên hệ gặp nhiều người có điều kiện kinh tế, giới thiệu về công việc từ thiện của mình.
Và tự nêu lên hoàn cảnh khó khăn vất vả trong việc nuôi dạy các cháu mồ côi nhằm làm cho họ cảm thông và trợ giúp.
Cung còn chủ động dựng lên các sự kiện không có thật để được cho mượn tiền.
Tổng cộng, Phạm Văn Cung đã vay của bốn người số tiền hơn 77,7 tỷ đồng để tiêu xài cá nhân, dẫn đến không có khả năng thanh toán.
Sau khi bị tố giác, Cung đã trả lại cho các bị hại gần 10 tỷ đồng.
Như vậy, số tiền mà Cung đã chiếm đoạt là hơn 67,7 tỷ đồng.
Tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ tháng 2 diễn ra vào chiều tối qua.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh văn phòng kiêm người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Về vụ công ty Việt Á.
Đến nay, cơ quan công an đã thu hồi kê biên và niêm phong tài sản của các đối tượng có liên quan.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, với vụ việc này, cơ quan công an đã làm xuyên Tết, xuyên dịch COVID-19.
Và đến nay, đã ủy thác công an tại 62 trên tổng số 63 tỉnh thành phố thu thập tài liệu.
Liên quan đến việc công ty Việt Á bán kit xét nghiệm để xác minh làm rõ hành vi.
Đáng chú ý, liên quan đến việc xử lý tài sản của các đối tượng.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết số tài sản bị thu hồi.
Lẫn niêm phong và kê biên đã lên tới trên 1.600 tỷ đồng.
Cũng theo Trung tướng Tô Ân Sô, thực hiện yêu cầu của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực, cơ quan công an đang đẩy nhanh xác minh.
Tại các bộ ngành liên quan về việc nghiên cứu, sản xuất, đánh giá sản phẩm kit xét nghiệm.
Liên quan đến vụ thổi giá kit xét nghiệm công ty Việt Á.
Ngoài các lãnh đạo công ty Việt Á bị khởi tố bắt giam.
Cơ quan điều tra cũng đã khởi tố một số người có liên quan.
Trong đó có lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các địa phương.
Như Hải Dương, Bắc Giang, Nghệ An, Bình Dương.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với công an huyện Châu Đức.
Vừa đột kích bất ngờ vào cơ sở nấu dầu FO giả có quy mô lớn.
Nằm trên cánh đồng thôn 5, xã Bình Trung, huyện Châu Đức.
Thời điểm này trong cơ sở có một xe bồn vừa thực hiện xong việc bơm hút dầu thành phẩm.
Cơ sở này rộng khoảng 4.000 m hai.
Được quây rào tôn cao từ 2 đến 3 mét kín mít.
Bên trong có 9 bồn chứa dầu thành phẩm có màu vàng nhạt với dung tích khoảng 1.000 lít một bồn.
Hàng trăm thùng phi rỗng và các can nhựa hóa chất màu xanh để ngổn ngang.
Hệ thống máy bơm, ống dẫn nhiên liệu dầu.
Người quản lý tại cơ sở nấu dầu trên là Trần Thiện Minh.
Chưa xuất trình được giấy phép hoạt động cũng như các giấy tờ có liên quan.
Lực lượng công an đã tiến hành lấy mẫu dầu cặn, dầu thành phẩm.
Đồng thời lập biên bản niêm phong nhiều phương tiện tăng vật.
Và đưa những người có liên quan về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ về vụ sản xuất dầu đeo giả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ vừa triệt phá ổ nhóm đánh bạc.
Dưới hình thức mua bán số lô số đề và cá độ bóng đá do Đinh Quốc Vũ cầm đầu.
Sau đối tượng bị bắt giữ, thu giữ nhiều điện thoại di động và số tiền 450 triệu đồng.
Thủ đoạn của các đối tượng là toàn bộ hoạt động đánh bạc.
Đều được thực hiện qua điện thoại di động, chỉ nhận bảng lô đề và cá độ bóng đá.
Của các thư ký và những con bạc quen biết, thanh toán qua chuyển khoản ngân hàng.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm khác nhau nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Ngoài ra, nhóm đối tượng còn hoạt động cho vay lãi nặng với mức lãi suất giao động.
Từ 3.000 đồng đến 5.000 đồng một triệu đồng một ngày.
Khi con nợ không có khả năng thanh toán thì sẽ sử dụng các đối tượng có tiền án tiền sự.
Nhân thân xấu, mang theo hung khí đến nhà các con nợ uy hiếp, khống chế, ép buộc các con nợ phải trả tiền.
Chiều qua, tại buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao diễn ra theo hình thức trực tuyến.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã trả lời một số câu hỏi của báo chí.
Liên quan đến tình hình Ukraine.
Liên quan tới công tác bảo hộ công dân tại Ukraine, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Cho đến trưa ngày 3 tháng 3.
Theo các thông tin từ các cơ quan đại diện Việt Nam ở Ukraine và các nước lân cận.
Thì hầu hết các cái bà con ở Kiev và Odessa và hàng trăm người ở Kharkov.
Thì đã được sơ tán khỏi vùng chiến sự và được bố trí đã và đang được bố trí sang các nước lân cận.
Hiện nay có khoảng 400 người đã được đến Moldova và hiện nay sứ quán đang hỗ trợ để sang Rumani.
Và ở Rumani thì cũng đã sang được khoảng 70 người khác.
Ở Ba Lan thì cũng đã đón được 140 người và đưa về thủ đô Warsaw.
Ở Slovakia, ở Hungary thì mỗi nơi cũng đã đón được khoảng trên dưới 30 người.
Và hiện nay thì các cái bộ ngành liên quan trong nước cùng với các cái hãng hàng không.
Thì đã đang lên các cái phương án bay phù hợp với lộ trình.
Cũng như là các cái địa điểm mà bà con ta tập kết.
Thì cũng tôi nghĩ là trong một cái thời gian sớm nhất.
Thì sẽ thông báo cụ thể để bà con có thể đăng ký nguyện vọng và được về nước.
Đối với việc chia sẻ quan điểm của Việt Nam tại phiên họp khẩn cấp về tình hình Ukraine của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Việt Nam hoan nghênh đối thoại đang diễn ra giữa hai phái đoàn Ukraine và Nga.
Mong các bên sớm tìm giải pháp hòa bình lâu dài cho các bất đồng trên cơ sở phù hợp với luật pháp quốc tế.
Và tính tới quyền lợi chính đáng của các bên liên quan.
Việt Nam ủng hộ và đề nghị cộng đồng quốc tế tiếp tục tạo điều kiện để các bên đối thoại.
Thúc đẩy viện trợ, cứu trợ nhân đạo cho người dân, đề nghị các bên liên quan đảm bảo an ninh, an toàn.
Tạo điều kiện sơ tán khi cần thiết cho các cộng đồng người nước ngoài đang sinh sống tại Ukraine.
Trong đó có cộng đồng người Việt Nam.
Mới đây, một lần nữa, Hà Nội lại mở rộng mô hình rào chắn vỉa hè bằng barrier sắt tại các tuyến phố có mật độ phương tiện lớn.
Mục đích là để hạn chế xe máy leo lên, gây hư hại kết cấu vỉa hè, hạn chế tình trạng chiếm không gian và đảm bảo an toàn.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người đi bộ. Thế nhưng, thực tế đôi khi lại đi ngược lại với tiêu chí mong muốn ban đầu.
Hàng rào chắn bảo vệ người bán nước.
Hàng rào chắn thành điểm đón xe dù.
Hàng rào chắn không lối thoát.
Và xe máy thì vẫn cứ ngang nhiên đi trên vỉa hè.
Vỉa hè Hà Nội có vô vàn nhiệm vụ, trừ việc dành cho người đi bộ.
Bây giờ tan tầm ai cũng muốn về nhà sớm, nhưng mà phải suy nghĩ cho những người đi bộ.
Người ta đi xe buýt hoặc là người ta đi bộ đi làm đi về nhà rất nguy hiểm cho người đi bộ.
Và người ta không biết được đặt người ta trong hoàn cảnh mà người ta đi bộ thì người ta gặp hoàn cảnh đấy không biết người ta sẽ xử lý như thế nào, cảm thấy như thế nào.
Nhà chỉ có đi từ nhà sang chợ khoảng độ 500 mét, nhưng mà bị tai nạn để phải đi bệnh viện cấp cứu đấy bản thân tôi đấy.
Thế thì những cái người có trách nhiệm để giải quyết cái tuyến đường này để thông thoát thì làm cái gì để cho dân khỏi khổ?
Cái đấy cũng là một cái giải pháp rất là hữu hiệu. Đấy.
Tuy nhiên rằng là thế này, chúng ta không nên lạm dụng quan điểm về lắp hàng rào để mà lắp hàng rào khắp nơi, mọi nơi mọi chỗ.
Mà để hạn chế các cái xe máy hay một số cái trèo lên.
Đôi khi nếu mà chúng ta làm tràn lan thì cũng ảnh hưởng đến giao thông.
Mà ảnh hưởng đến mỹ quan.
Ảnh hưởng mỹ quan, hàng rào chả đẹp tí nào.
Cái chính là người quản lý giao thông phải hiểu được cái vỉa hè là dùng như thế nào.
Và khi nào được dùng thế nào.
Và khi dùng đó thì ai có thẩm quyền để cho dùng.
Tôi nói ví dụ cảnh sát giao thông người ta muốn kiểm soát giao thông.
Người ta cho có quyền là cho đi vỉa hè.
Và như thế thì mới là đúng.
Vâng, quý vị thân mến.
Những hình ảnh mà phóng viên chúng tôi vừa.
Phản ánh trong phóng sự vừa rồi.
Phần nào đã cho thấy một thực tế của vỉa hè Hà Nội.
Vỉa hè Hà Nội có vô vàn nhiệm vụ.
Trừ việc dành cho người đi bộ.
Dựng rào chắn có thực sự ngăn được xe máy leo lên vỉa hè?
Hay chỉ là giải pháp tình thế?
Xét từ góc độ quy hoạch đô thị thì các nhà quản lý có thể làm gì?
Để giành lại vỉa hè cho người đi bộ.
Ngay sau đây mời quý vị cùng theo dõi những phân tích từ khách mời.
Là kiến trúc sư Trần Huy Ánh.
Ủy viên Thường vụ Hội Kiến trúc sư Hà Nội.
Đầu tiên xin cảm ơn kiến trúc sư Trần Huy Ánh.
Đã dành thời gian tham gia chương trình Vấn đề và Chính sách của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa ông ạ.
Cá nhân ông thì ông có quan điểm như thế nào?
Đối với việc Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tiếp tục cho xây các cái rào chắn ở trên vỉa hè.
Liệu rằng thì điều này có thực sự đạt được cái mục đích như chúng ta mong muốn?
Tức là giữ vỉa hè cho người đi bộ không ạ?
Cái rào chắn trên vỉa hè.
Thì nó cũng là một cái giải pháp.
Mà gọi là tình thế để mà hạn chế các cái phương tiện cơ giới.
Có cả xe máy, có cả ô tô là lao lên vỉa hè.
Khi mà có cái đông quá họ lao lên vỉa hè luôn.
Thế để cho giải thoát nhanh.
Thế thì khi làm như vậy.
Là rào chắn lại.
Thì mà là có đảm bảo cái việc người đi bộ hay không thì lại là việc khác.
Rõ ràng đang phát huy.
Là hạn chế đi xe máy và ô tô lao lên vỉa hè.
Nhưng có thuận tiện.
Có thực sự phục vụ người đi bộ.
Hay không thì nó còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố khác.
Như ông vừa mới chia sẻ.
Có nghĩa là ở đây chúng ta xem rằng là.
Đây cũng chỉ là một giải pháp tình thế thôi.
Câu chuyện mà giữ vỉa hè cho người đi bộ.
Thì không phải là một câu chuyện mới.
Nhưng cho đến bây giờ thì chúng ta vẫn chưa có những cái giải pháp.
Thực sự có thể giải quyết được vấn đề này.
Đâu là nguyên nhân của tình trạng này thưa ông?
Tôi cho rằng là.
Cái việc rào chắn vỉa hè đã hạn chế.
Thì là giải pháp tình thế.
Còn cái giữ cho được người đi bộ.
Thì nó đi cùng với nó là cả một cái quan điểm.
Cái tiếp cận.
Cái hệ thống quản lý.
Rồi quy chế.
Chứ chúng ta thấy rằng là.
Các hình ảnh cụ thể thấy là cái vỉa hè là.
Không những là.
Là không cản trở được.
Mà đôi khi.
Lại là nơi cái rào chắn lại bảo vệ.
Chính các cái xe đỗ bừa bãi.
Họ tháo ra.
Để mà đỗ xe.
Thì cuối cùng là người đi bộ lại còn khó đi hơn nữa.
Khi ở trên vỉa hè thì vẫn có ô tô.
Mà bước lên vỉa hè thì lại bị rào chắn.
Cho nên là.
Cái người đi bộ còn.
Tiếp cận vỉa hè khó khăn hơn.
Nó cho thấy rằng là.
Đây là một cái hạ tầng đô thị cần phải thiết kế.
Một cách cẩn thận.
Và có một cái quy chế quản lý.
Có một cái bộ máy bản hành và giám sát.
Mới hy vọng là người đi bộ có lối đi trên vỉa hè.
Muốn như vậy.
Thì ở đây thì chúng ta sẽ nhìn nhận như thế nào?
Về trách nhiệm của các cơ quan quản lý.
Cũng như là việc sử dụng các cái công cụ quản trị đô thị.
Một cách phù hợp với thực tiễn và hiệu quả hơn.
Chúng ta biết rằng là cái rào chắn vỉa hè là.
Đôi khi chúng tôi còn.
Phải xin các cái cơ quan quản lý là phải làm rào chắn vỉa hè.
Ở trước các cổng trường cho con trẻ.
Tại vì là.
Các cháu khi từ cổng trường đi ra vỉa hè.
Thì ào xuống lòng đường rất nguy hiểm.
Thì những chỗ đấy là rất cần thiết.
Thế nhưng mà nếu mà vỉa hè.
Không có người chăm nom.
Cái vỉa hè mà.
Thì trách nhiệm quản lý của.
Chính những người dựng vỉa hè lên ấy.
Thì đôi khi là nó phản tác dụng.
Vỉa hè mà có cái rào chắn.
Mà cùng cái vật liệu.
Nó cũng không được bền chắc ấy.
Đôi khi còn nguy hiểm.
Tôi nhìn thấy có những cái nơi mà gãy.
Còn có thể là.
Gây thương tích cho cái người mà.
Va chạm vào nó.
Thì đấy cho nên là.
Để mà thiết kế đô thị.
Thì chúng ta cũng phải xác định lại.
Là thành phố.
Nó ưu tiên cái gì?
Ưu tiên cái lưu thông.
Hay là ưu tiên.
Cái việc mà ưu.
Cái việc ô tô đi ở dưới.
Còn vỉa hè thì không được lao lên.
Trong khi đó.
Thì cái người đi bộ.
Để mà cái vỉa hè có chức năng chính.
Cho người đi bộ.
Thì lại bị lãng quên.
Trong các cái chính sách.
Mà thiết kế.
Hoặc là đầu tư.
Các hạ tầng đô thị hiện nay.
Như vậy có nghĩa là.
Việc chúng ta dựng lên một cái barrier.
Ở trên vỉa hè.
Thì rất là dễ.
Nhưng cái việc là chúng ta quản lý.
Chúng ta sử dụng như thế nào?
Vận hành ra sao?
Thì lại là một câu chuyện khác.
Đúng không ạ?
Chúng tôi thấy rằng là.
Rất quan tâm đến.
Những các cái thiết bị.
Hạ tầng đô thị.
Ở một vài vị trí.
Thì chúng ta thấy là có.
Mà chúng ta ghi nhận lại gần đây.
Đây là một sự lạm dụng.
Mà nó giúp cho.
Cái bộ máy quản lý.
Lười biếng đi một chút.
Không cần để ý.
Coi như làm xong cái vỉa hè.
Là hoàn thành nhiệm vụ.
Thì đấy là một cái suy nghĩ.
Là tùy tiện.
Vì chúng ta thực tế.
Là rất nhiều cái vỉa hè.
Là người ta đã.
Tháo ra từng đoạn một.
Người ta tháo xích ra.
Để cho xe máy.
Rồi thì đưa cả bán hàng lên.
Thì nếu cần.
Là người ta lại.
Khép nó lại.
Trông như vậy.
Có rào chắn thật.
Nhưng mà lại.
Sai cái mục đích của vỉa hè đi.
Mà gây khó khăn.
Cho cái người đi bộ.
Ở đây là có cả những tình huống.
Là các cơ quan.
Tôi thấy rất nhiều.
Những cái nơi mà.
Để thùng rác.
Những nơi mà.
Có những cái dụng cụ.
Bảo trì đường phố.
Các cơ quan khác.
Là cũng đã.
Chiếm dụng vỉa hè.
Đằng sau các cái tường rào như vậy.
Ông là một chuyên gia.
Đã có hàng chục năm kinh nghiệm.
Trong lĩnh vực.
Quy hoạch đô thị và cả hạ tầng giao thông nữa. Ông có thể cho biết là đối với các nước ở trên thế giới, người ta có những cái bài học kinh.
Nghiệm như thế nào trong việc.
Giữ vỉa hè cho người đi bộ.
Biết rằng là.
Và các thành phố.
Đang phát triển rất mạnh.
Trong cái nền kinh tế thị trường.
Cái quản trị đô thị.
Nó không theo kịp.
Vẫn mệnh lệnh hành chính.
Chúng ta dùng công cụ tài chính.
Trong khi là.
Nó chính là tài sản đô thị.
Vừa phải đối xử với nó.
Như một cái.
Cái lượng hóa được tài chính.
Bằng tiền bạc.
Thì tất cả các nước.
Cái công cụ tài chính.
Không có cái gì mới mẻ hơn cả.
Công cụ tài chính.
Bao gồm.
Những cái chính sách về.
Chính sách về.
Thuế đúng giá trị.
Chính sách về.
Khi vào trung tâm.
Sử dụng các hạ tầng đó.
Cái giá đầu tư.
Thì nó sẽ.
Thay đổi rất là nhiều.
Chúng tôi thấy là ngay.
Cũng có rất nhiều cái bài học rất hay.
Sử dụng công cụ tài chính.
Nó đã rất mạnh.
Chứ không phải là.
Là chúng ta.
Cứ ra quân.
Nhiều người mà.
Rồi những cái.
Mục tiêu nó mù mờ ấy.
Thì nó sẽ dẫn đến.
Là không có kết quả.
Nhưng hàng chục năm nay.
Chúng ta đã làm.
Tôi đã quan sát.
Thì ngay cả một cái.
Góc phố thôi.
Nếu mà kiên quyết làm.
Chỉ cần một công cụ tài chính.
Đã có thể giải quyết được hàng.
Thay cho hàng chục người.
Phân công nhiệm vụ.
Theo ý kiến của ông là.
Đối với vấn đề này.
Khi mà chúng ta thay đổi.
Cái công cụ quản trị.
Thì chắc chắn là.
Chúng ta sẽ tạo ra được.
Những cái sự thay đổi.
Của vấn đề.
Và chúng ta cũng phải xác định.
Là cái việc mà.
Giữ vỉa hè.
Cho người đi bộ.
Thì đây không phải là việc.
Có thể giải quyết được.
Đúng không ạ?
Phân tích của ông như thế nào về việc chúng ta nên lựa chọn?
Một phương thức, một cái vấn đề.
Một cách nhìn nhận.
Một cái sự thay đổi.
Về lựa chọn công cụ.
Quản trị đô thị.
Chúng ta đang nói.
Về vỉa hè.
Là những cái ta nhận thấy thôi.
Người ta nhìn thấy ngay.
Cái gọi là.
Cái mô hình.
Quản trị đô thị.
Đang có vấn đề.
Nếu như ta sử dụng.
Thì không hiệu quả.
Cái tài sản đô thị.
Cái hạ tầng đô thị.
Là tiếp cận không công bằng.
Thế nhưng mà.
Chưa bao giờ.
Quản trị đô thị.
Kiến trúc quy hoạch.
Lại có được.
Cái sự chỉ đạo.
Rất rõ ràng.
Trong tất cả các văn bản gần đây.
Tôi rất là tâm đắc.
Nghị quyết 06.
Của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh công tác.
Chất lượng quy hoạch.
Và phát triển đô thị.
Ngày 24 tháng 1.
Trong đó nó ghi rất rõ.
Tức là làm như thế nào.
Cái hiệu quả.
Của đơn vị.
Cái hiệu quả.
Của chính cái.
Cái đô thị.
Cho cuộc sống.
Cho cái nền kinh tế.
Nếu nhìn thấy vỉa hè.
Thì không phải vỉa hè.
Sinh ra là nguồn lợi.
Mà nếu làm tốt vỉa hè.
Làm cho cái việc sử dụng vỉa hè.
Sai mục đích.
Phi kinh tế.
Chúng ta phát triển được cả một nền kinh tế dịch vụ cung cấp chỗ đỗ xe. Cái này rất lớn.
Cả một cái.
Cái công nghệ.
Rồi cả các cái doanh nghiệp.
Họ đầu tư.
Thế và thành phố.
Được cái lợi kép.
Có cái hạ tầng tốt.
Trật tự vỉa hè.
Được nâng cao.
Nền kinh tế dịch vụ.
Nguồn thu của ngân sách.
Từ địa phương.
cho đến các doanh nghiệp
Đều phát triển.
Như vậy là.
Từ cái vỉa hè.
Chúng ta tiếp cận tốt.
Thì chúng ta sẽ.
Đem lại rất nhiều lợi ích.
Thành phố văn minh.
Các nguồn thu đốt.
Những người sử dụng hạ tầng.
Có một cái.
Cơ hội nào.
Để chiếm dụng.
Cái hạ tầng đô thị.
Để mà có.
Chiếm lợi riêng.
Nhưng ảnh hưởng đến lợi ích chung.
Một lần nữa thì.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình.
Và cảm ơn ông về những phân tích.